Về con số cụ thể thì chúng ta thấy là từ khi có luật việc làm, chúng ta quy định chính sách bảo hiểm thất nghiệp, và từ đó đến nay thì số lượng người tham gia vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp là tăng dần đều.
Tăng lên có nhiều nguyên nhân, nhưng trong đó có một cái nguyên nhân hết sức cơ bản, đó là do ý nghĩa vai trò quan trọng của bảo hiểm thất nghiệp mà làm cho người lao động đã chuyển biến nhận thức và người ta coi như đó là một cái giá.
Đỡ một cái vai trò hết sức quan trọng để hỗ trợ người lao động khi mất việc và thiếu việc làm, hoặc nói cách khác là thất nghiệp.
Thứ hai là nó tăng lên là do số lượng người lao động tham gia vào quan hệ lao động, hay nói cách khác là ký kết hợp đồng lao động trong các cơ sở sản xuất cũng tăng lên.
Điều đó nó dẫn đến cái tỷ lệ này tăng lên và cho đến nay.
Có thể nói rằng là cái trần, hay nói cách khác là cái mức của những người tham gia bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta.
Cũng đã đến cái giai đoạn cuối cùng.
Có thể nói rằng nó sẽ không tăng thêm được nữa vì số lượng nó đã bao phủ gần hết lực lượng lao động có quan hệ lao động.
Và số người tham gia vào bảo hiểm thất nghiệp khi người ta tham gia vào thị trường lao động đã đạt đến cái đỉnh gần như là tột đích.
Thế cho nên chúng ta thấy rõ ràng là đây là một cái con số phản ánh lên cái bản chất chính sách của chúng ta là tốt đẹp và đáp ứng được yêu cầu nguyện vọng của người lao động khi tham gia vào thị trường lao động.
Vừa rồi thì ông Bùi Sỹ Lợi nhấn mạnh vai trò quan trọng cũng như là ý nghĩa nhân văn của bảo hiểm thất nghiệp. Và nó lại càng đúng hơn, đặc biệt là trong bối cảnh đại dịch Covid-19.
Đại dịch Covid-19 khi nó diễn ra đúng là một thách thức.
Nhưng rõ ràng bảo hiểm thất nghiệp đã như một cái đóng vai trò như là một bà đỡ để giúp cho người lao động vượt qua khó khăn và thách thức này.
Rõ ràng trong cái đại dịch Covid năm 2000.
Nếu chúng ta không có quỹ bảo hiểm thất nghiệp thì người lao động khó khăn biết đến chừng nào.
Cùng với cái gói an sinh xã hội 62.000 tỷ thì quỹ bảo hiểm thất nghiệp cơ bản đã giải quyết được cho toàn bộ lực lượng lao động có quan hệ lao động mà đủ điều kiện để mà hưởng chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Họ đáp ứng được yêu cầu thu nhập, bảo đảm được cuộc sống và tránh được cái sự rủi ro trong cái quá trình tìm kiếm cái thu nhập.
Để đảm bảo cuộc sống gia đình của người lao động.
Vâng, thế nhưng mà thực tế hiện nay thì số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp vẫn khiêm tốn.
Mặc dù ông có đề cập tới câu chuyện là người dân thì đã phần nào thay đổi cái tư duy và cái nhận thức của họ.
Thế nhưng tại sao những cái con số này thì vẫn khiêm tốn và chỉ khi đại dịch Covid-19 xảy ra hoặc có những cái yếu tố bất ngờ thì con số này mới tăng lên đột biến ạ?
Thực ra cái tỷ lệ người tham gia bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta đạt cái tỷ lệ không phải là thấp.
Số người tham gia bảo hiểm xã.
Hội chiếm khoảng 32% tổng lực lượng lao động.
Nhưng số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp chiếm khoảng 25.
Có nghĩa là người tham gia bảo hiểm thất nghiệp đã gần tương đồng với bảo hiểm xã hội.
Và nếu như hai con số này trùng nhau, tức là bảo hiểm thất nghiệp cân bằng với bảo hiểm xã hội và 100% số người đều tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tỷ lệ chênh lệch này chính là do một phần các doanh nghiệp không thực hiện đúng chính sách chế độ.
Của Đảng và Nhà nước, không tham gia bảo hiểm xã hội cho nên dẫn đến cũng không tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Điều đó nó dẫn đến tỷ lệ nó chưa đạt đến cái mức mà chúng ta mong muốn.
Thứ hai là có những doanh nghiệp thì tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội rất cao.
Nhưng người tham gia bảo hiểm thất nghiệp lại chưa đạt đến đích.
Điều đó có nghĩa là một bộ phận người lao động đã không tham gia vào quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Vậy thì nếu như dịch Covid xảy ra.
Hoặc là tình trạng.
Thất nghiệp của doanh nghiệp đó thì đương nhiên người lao động đó sẽ không được hưởng chính sách.
Điều này nó rất là bất lợi.
Khi chúng ta diễn ra vấn đề dịch Covid-19.
Thì chúng ta mới thấy rằng quỹ bảo hiểm thất nghiệp vô cùng quan trọng.
Nó đóng vai trò bà đỡ cho người lao động.
Giải quyết khó khăn.
Ổn định cuộc sống.
Rõ ràng người lao động phải thay đổi nhận thức.
Đóng lúc có điều kiện để hưởng khi khó khăn.
Nó giống như.
Là bảo hiểm y tế.
Đóng nhưng chúng ta không mong mỏi được hưởng.
Thì tốt hơn.
Nhưng khi bất trắc xảy ra.
Thì đương nhiên chúng ta được hưởng.
Điều đó nó có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Và cái chính sách bảo hiểm ngắn hạn.
Hay cái nói cách khác là bảo hiểm thất nghiệp hoặc bảo hiểm y tế.
Đó chính là những cái chính sách bảo hiểm.
Đóng vai trò bà đỡ để hỗ trợ người lao động lúc khó khăn.
Lúc gian nan, lúc hoạn nạn.
Lúc thiếu việc làm và lúc thất nghiệp.
Người dân thì cần phải thay đổi tư duy.
Cần phải tham gia sớm hơn vào bảo hiểm thất nghiệp.
Thế thì có cách nào để chúng ta tăng tính hấp dẫn?
Hay là tuyên truyền phổ biến rộng rãi hơn hay không?
Muốn tăng tính hấp dẫn.
Thì cái chính sách được hưởng lợi từ cái bảo hiểm thất nghiệp.
Nó phải được cải thiện.
Nói cách khác, lâu nay khi giám sát.
Chúng tôi vẫn đề nghị với chính phủ là nên nâng cái mức hưởng lợi từ bảo hiểm thất nghiệp.
Ví dụ lâu nay chúng ta đang tính ở cái mức như vậy.
Cho nên cái kết dư quỹ.
Bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta đang rất cao.
Về mặt nguyên lý.
Thì quỹ bảo hiểm thất nghiệp là quỹ ngắn hạn.
Cho nên là trong thời gian một năm.
Cái quỹ đó phải cơ bản được sử dụng.
Cho người lao động.
Để làm giá đỡ cho người lao động.
Chúng ta tồn tại được thị trường lao động.
Không diễn ra thất nghiệp.
Không có Covid.
Mà quỹ này vẫn tăng lên.
Thì điều đó có ý nghĩa hết sức quan trọng.
Thì chúng ta lại dùng cái quỹ này để đào tạo.
Nâng cao tay nghề cho người lao động.
Và đi trước đón đầu.
Cái việc thất nghiệp.
Và thiếu việc làm của các doanh nghiệp.
Điều mà chúng ta hỗ trợ cho doanh nghiệp.
Đào tạo lại cho người lao động.
Chúng ta chưa thực hiện được.
Thì chúng ta cần phải thực hiện.
Muốn tăng tính hấp dẫn.
Thì vấn đề quan trọng là chính sách chế độ.
Phải đủ độ thu hút.
Có nghĩa là phải nâng lên.
Để khi không may.
Người ta thất nghiệp.
Cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Người ta được thanh toán từ nhà nước.
Người ta phải đủ sống.
Đủ điều kiện.
Để nuôi sống gia đình.
Và tìm kiếm việc làm mới.
Hoặc đào tạo nghề.
Để có việc làm mới trong thị trường lao động.
Tính hấp dẫn của bảo hiểm thất nghiệp.
Trong khu vực có quan hệ lao động.
Thì chúng ta tương đối yên tâm.
Tức là tỷ lệ người tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
So với tỷ lệ người tham gia bảo hiểm xã hội.
Là tương đối gần nhau.
Chúng ta thiếu toàn bộ lực lượng lao động.
Mà đang làm việc.
Trong nền kinh tế quốc dân.
Nhưng không có quan hệ lao động.
Mà chúng ta thường gọi là khu vực.
Phi chính thức.
Thì tất cả số này.
Chưa tham gia vào.
Quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Đó là một thách thức.
Và đó cũng chính là cái nguyên nhân.
Mà chúng ta lại không thu hút được lực lượng này.
Tham gia vào chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Để không may.
Khi mà lực lượng lao động.
Ở khu vực phi chính thức.
Không tìm kiếm được việc làm.
Không tự có việc làm.
Và do tác động của Covid-19.
Họ cũng được hưởng từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Thì rõ ràng ngân sách.
Không phải bỏ vào.
Điều này rất có ý nghĩa.
Hiện nay chúng ta có 54 triệu lực lượng lao động.
Đang tham gia làm việc.
Trong thị trường lao động.
Trong nền kinh tế quốc dân.
Nhưng chỉ mới có 15 triệu.
Tham gia bảo hiểm xã hội.
Và bảo hiểm thất nghiệp.
Như vậy còn 7.
Gần 70% lực lượng lao động.
Của khu vực phi chính thức.
Là hoàn toàn chưa tham gia vào quỹ bảo hiểm xã hội.
Và bảo hiểm thất nghiệp.
Cho nên khi mất việc làm.
Khi bị tác động của Covid-19.
Thì toàn bộ số này.
Phải hưởng từ cái gói an sinh xã hội 62.000 tỷ.
Mà không phải được hưởng lợi.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Trong khi quỹ bảo hiểm thất nghiệp của chúng ta.
Đang kết dư 80.000 tỷ.
Muốn làm cho nó hấp dẫn.
Và muốn thu hút được.
Cái khu vực phi chính thức này này.
Cùng tham gia vào bảo hiểm thất nghiệp.
Thì chúng ta phải làm sao đó.
Cho chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Của chúng ta hấp dẫn hơn.
Và lôi kéo người lao động.
Khu vực không chính thức.
Cũng tham gia tự nguyện vào bảo hiểm thất nghiệp.
Thì cái tỷ lệ nó tăng lên.
Và rõ ràng.
Là cái mức độ bao phủ.
Hay nói cách khác.
Là cái vai trò bà đỡ của quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Nó tốt hơn rất nhiều. Thưa ông, có ý kiến cho rằng là hiện nay thì.
Bảo hiểm thất nghiệp vẫn nặng về giải quyết hậu quả.
Có nghĩa là khi nào người lao động thất nghiệp.
Thì chúng ta mới hỗ trợ.
Trợ cấp thất nghiệp và hỗ trợ đào tạo.
Để họ có thể là tìm công việc mới.
Hoặc thích ứng với lại công việc mới.
Thế nhưng mà lại xem nhẹ.
Phòng ngừa cũng như là giảm thiểu tình trạng thất nghiệp ạ?
Điều đó nó đúng ở một cái khía cạnh.
Tức là khi mà chúng ta.
Thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thì không chỉ là.
Chi trả khi người lao động mất việc làm.
Có lương thất nghiệp.
Mà còn phải dùng.
Cái quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để đào tạo đi trước đón đầu.
Tức là đào tạo.
Khi mà doanh nghiệp có thể.
Trong tương lai.
Chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Hoặc thay đổi ngành nghề.
Thì doanh nghiệp được phép dùng quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để đào tạo đi trước đón đầu.
Khi anh chuyển sang một cái ngành nghề mới.
Hoặc chuyển sang một lĩnh vực mới.
Thì hoàn toàn người lao động.
Đã đáp ứng được yêu cầu.
Nghề nghiệp để tham gia vào thị trường lao động.
Như vậy có nghĩa rằng là.
Chúng ta phải dùng cái quỹ này.
Một cách triệt để.
Không nên dùng chỉ để khi.
Chi trả thất nghiệp.
Mà phải dùng để đào tạo nghề.
Để giữ chỗ trước khi thất nghiệp.
Điều đó rất là quan trọng.
Nói như vậy là chúng ta sẽ.
Phải thiên về câu chuyện phòng ngừa.
Và giảm thiểu tình trạng thất nghiệp nhiều hơn.
Thiên về phòng ngừa.
Thiên về giảm thiểu.
Nhưng không may xảy ra.
Thì cái chính sách nó phải đủ sống.
Hoặc là phải tốt hơn.
Thì nó sẽ tạo ra cái sức hấp dẫn cao hơn.
Nó hoàn toàn có ý nghĩa giống như là.
Bảo hiểm y tế.
Nếu chúng ta hưởng lợi cao hơn.
Thì không ai không dại gì mà không tham gia.
Tại hội nghị trực tuyến chính phủ với doanh nghiệp.
Hồi tháng 5 vừa qua.
Do Thủ tướng chủ trì.
Thì Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Đào Ngọc Dung.
Đã tham mưu với chính phủ là dành khoảng 3 đến 5 nghìn tỷ đồng từ kết dư từ.
Để đào tạo lại lực lượng lao động.
Ông có đồng tình với lại quan điểm này hay không?
Và nếu được thông qua.
Cụ thể là sẽ có lợi như thế nào cho doanh nghiệp cũng.
Khi thẩm tra cái ý kiến này của chính phủ.
Ủy ban chúng tôi đã có ý kiến.
Việc mà lấy quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để đào tạo nâng cao tay nghề.
Giữ chỗ làm việc cho doanh nghiệp.
Là chuyện đương nhiên quy định.
Trong pháp luật.
Không cần phải xin ý kiến.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Nhưng Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Cho ý kiến.
Là đang lúc dịch Covid.
Thì chưa thể tập trung để dạy nghề.
Cái Covid nó giảm đi.
Hoặc không còn.
Thị trường lao động trở lại bình thường.
Thì đương nhiên 3.000 tỷ.
Hay 7.000 tỷ hay 10.000 tỷ.
Là việc hoàn toàn của chính phủ.
Chủ động để đào tạo nghề.
Cho nên hôm đó.
Là Chủ tịch Quốc hội đã kết luận.
Chúng ta chưa bàn.
Đến cái việc dùng bao nhiêu.
Vì nó đang giãn cách xã hội.
Còn như bây giờ.
Nếu như nơi nào, chỗ nào.
Không có dịch.
Hoặc là không bị lây nhiễm Covid 19.
Chúng ta hoàn toàn có thể.
Dùng quỹ này để đào tạo.
Đi trước đón đầu.
Mục tiêu là để giảm thất nghiệp.
Tránh thiếu việc làm.
Và giữ chỗ cho người lao động tại doanh nghiệp.
Và tôi nghĩ rằng là.
Đối với cái quỹ mà.
Cho doanh nghiệp để đào tạo nghề, giữ chỗ, chống thất nghiệp.
Và hạn chế cái thiếu việc làm.
Là điều đương nhiên.
Và nên đi trước đón đầu.
Và chúng ta nên chủ động.
Để tránh cái việc.
Rơi vào tình cảnh chuyển đổi cơ cấu sản xuất.
Mà người lao động không tìm kiếm được việc làm.
Mà phải ra khỏi thị trường lao động.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị và các bạn.
Có thể thấy là bảo hiểm thất nghiệp.
Đã thực sự giúp người lao động bảo đảm và duy.
Về lâu dài thì cũng cần phải hoàn thiện.
Chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Theo hướng mở rộng diện bao phủ tham gia.
Nhất là người lao động trong khu vực phi chính thức.
Bổ sung các biện pháp hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động.
Trong suốt quá trình tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Để chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Thực sự là công cụ quản lý thị trường lao động.
Đến đây thì thời lượng của chương trình Lao động và Xã hội tuần này.
Của truyền hình nhân dân cũng đã kết thúc.
Những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư laodongvaxahoi.thnd@gmail.com.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.